Sát Nhân dân thành phố Đà Nẵng phê chuẩn các đề nghị của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đối với Bùi Văn Hời. Ngày hôm qua tại km 57 quốc lộ 15C thuộc địa bàn bản Táo, xã Trung Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa đã bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển trái phép chất ma túy. Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 8 túi ni lông màu xanh, 2 túi màu hồng chứa 1.920 viên ma túy tổng hợp và 20 g heroin. Qua công tác điều tra ban đầu, đối tượng khai nhận tên là Giàng A Câu, trú tại bản Tà Cóm, xã Trung Lý, huyện Mường Lát.
Được một đối tượng cùng bản thuê vận chuyển số ma túy nói trên về địa bàn bản Pá Quan, huyện Mường Lát để tiêu thụ và được trả công bằng ma túy.
Đánh nhau do mâu thuẫn trong lúc mua bán ma túy, đối tượng Lê Tường Long sinh năm 1996, trú tại tỉnh Hậu Giang.
Đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang trong tình trạng phê ma túy.
Qua khám xét trong người Long và tại căn phòng nơi đối tượng thuê trọ.
Ở phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn, trinh sát thu giữ 4 gói ni lông chứa hơn 10 gram ma túy tổng hợp.
Bước đầu xác định do mâu thuẫn với một đối tượng nghiện trong lúc bán ma túy nên hai bên đã xảy ra ẩu đả.
Liên tiếp gây ra các vụ trộm cắp tài sản, hai đối tượng gồm Nguyễn Văn Tuấn trú tại tỉnh Nam Định.
Và Nguyễn Văn Phúc chú tại tỉnh Lâm Đồng đã bị công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An bắt giữ.
Từ khoảng tháng 1 năm 2018 đến tháng 11 năm 2018.
Hai đối tượng đột nhập vào các nhà vắng chủ, dùng kìm cộng lực cắt khóa cửa, thực hiện trót lọt 8 vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn huyện Đức Hòa với tổng giá trị gần 800 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã chuyển hồ sơ vụ án trộm cắp tài sản.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Tổ chức đánh bạc trong khu đất nằm giữa đồng lúa thuộc ấp Tân Thạnh, xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ.
Đối tượng đã bị công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an xã Tân Hạnh bắt quả tang.
Khi bị phát hiện, nhóm đối tượng nhanh chóng bỏ chạy theo nhiều hướng.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã bắt giữ 10 đối tượng, tăng vật và phương tiện thu giữ tại hiện trường.
Gồm 4 con gà, 2 cặp cựa sắt, 20 xe mô tô, 12 điện thoại di động, thu giữ trên người các đối tượng.
Gần 43 triệu đồng và nhiều tăng vật dùng để che chắn tụ điểm đánh bạc.
Từ ngày 28 đến tối 29 tháng 7, trên địa bàn huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang đã xảy ra mưa lớn kéo dài liên tục.
Gây sạt lở đất làm chết hai người, bị thương ba người, thiệt hại nặng nề về tài sản.
Tại các xã Hồ Thầu, Bản Luốc, Bản Péo, Nậm Ti đã có nhiều ngôi nhà sạt lở, hậu quả làm 2 người thiệt mạng, 3 người bị thương.
Do mưa lớn kéo dài, tỉnh lộ 177 từ huyện Hoàng Su Phì đi huyện Bắc Quang bị sạt lở nghiêm trọng.
Tại các xã Nậm Ti, Nậm Dịch, hàng.
Trăm mét khối đất đá sạt lở tràn xuống đường giao thông khiến người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Trên địa bàn huyện Xín Mần cũng xảy ra mưa lớn diện rộng làm sạt lở đất đá, gây ách tắc giao thông tại một số tuyến đường.
Thiệt hại nhiều nhà dân cùng một số công trình phúc lợi.
Hiện các đơn vị chức năng của hai huyện đang cùng với các địa phương khẩn trương kiểm tra xác minh, thống kê thiệt hại.
Để có phương án hỗ trợ nhân dân khắc phục kịp thời hậu quả thiên tai. Và đó là thông tin cuối cùng.